Sau khoảng thời gian ngưng trệ vì dịch bệnh, thành phố Hồ Chí Minh đang từng ngày vực dậy về mọi lĩnh vực.
Số ca mắc mới giảm, số người được chữa khỏi liên tục tăng.
Đây cũng là lúc tái cơ cấu điều trị COVID-19 để thích ứng với tình hình mới.
Theo đó, tính đến đầu tháng 5 năm 2022, tình hình dịch COVID-19 tại tp hcm đã được kiểm soát.
Hiện thành phố chỉ còn dưới 5 trường hợp F đang điều trị, chủ yếu là tại nhà.
Số ca nặng cần thở máy xâm lấn tiếp tục giảm, hiện nay chỉ còn dưới 20 ca.
Trong 3 tuần qua, không có ca tử vong do covid mười chín.
Cũng theo Sở Y tế tp hcm, hiện thành phố chỉ còn một phường xã có cấp độ dịch 2, tất cả đều đạt cấp độ 1.
Thành phố dự kiến triển khai kế hoạch tổ chức lại hệ thống thu dung điều trị COVID-19 theo hướng sau.
Một là ngưng hoạt động các trạm y tế lưu động.
Việc quản lý F tại nhà hiện nay do các trạm y tế cơ sở đảm trách với sự trợ giúp của các công cụ chuyển đổi số.
Tập trung chủ yếu vào việc quản lý và chăm sóc những người thuộc nhóm nguy cơ.
Hai là đối với các bệnh viện giã chiến tuyến huyện.
Nếu trong giai đoạn cao điểm dịch đã sử dụng tạm một cơ sở chức năng làm bệnh viện giã chiến.
Thì hoàn trả công năng ban đầu.
Đồng thời các quận huyện phải có kế hoạch sẵn sàng mở lại bệnh viện giã chiến trong trường hợp số f tăng cao trở lại.
Ba là tất cả bệnh viện trên địa bàn thành phố phải thực hiện đồng thời hai chức năng.
Vừa thực hiện công tác khám chữa bệnh thông thường, vừa thành lập khoa hoặc đơn vị điều trị covid mười chín.
Bốn là bệnh viện Bệnh nhiệt đới, các bệnh viện Nhi đồng 1, 2 và Nhi đồng thành phố.
Cùng với các bệnh viện trung ương trên địa bàn thành phố như Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Thống nhất.
Bệnh viện Quân y 175 là các bệnh viện tuyến cuối về điều trị covid mười chín.
Năm là giải thể các bệnh viện giã chiến thành phố đã tạm ngưng hoạt động trước đó.
Đối với các bệnh viện giã chiến ba tầng còn hiện hữu của thành phố.
Duy trì hoạt động bệnh viện giã chiến 3 tầng số 13, tạm ngưng hoạt động giã chiến 3 tầng số 14 và 16.
Ngưng hoạt động tầng 3 của Bệnh viện Giã chiến 3 tầng Tân Bình do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Trước đó, trong cao điểm phòng chống dịch COVID-19 từ tháng 7 đến giữa tháng 9 năm 2021.
Tp hcm đã thành lập 32 bệnh viện giã chiến, 42.798 giường.
Và chuyển công năng 64 bệnh viện, 17.062 giường.
Cùng với đó, ngành y tế tp hcm đã huy động nhiều loại hình bệnh viện tham gia phòng chống dịch.